nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi bốn đến hai mươi bảy độ
nhiệt độ cao nhất từ ba mươi bảy đến bốn mươi độ

Chết trong năm 2022. Tại Anh, đường.
riêng phía bắc có nắng nóng và nắng nóng gây gắt
Trung Quốc đang trên đà chứng kiến từ 20.000 đến 80.000 ca tử vong.
chiều tối và đêm có mưa rào và sông phái nơi
gió đông nam đến nam cấp hai cấp ba
trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh
nhiệt độ thấp nhất từ hai mươi bốn đến hai mươi bảy độ
Chính những người dân ở khu vực chịu ảnh hưởng mạnh nhất của nắng nóng. Ví dụ, dạy các tình nguyện viên các.
Kỹ năng cần thiết, trong đó.
Có sơ cứu, giúp đỡ người bất tỉnh do quá nóng. Tiếp theo sẽ là những cập.
thuyền nam từ ba mươi một đến ba mươi bốn độ
Gay gắt, đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Trung Bộ.
Có mây, ngày nắng, riêng phía Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay.
Có nơi đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt. Riêng khu vực.
Sơn La, Hòa Bình có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt. Đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, có.
Nơi dưới 22 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
có nơi trên 37 độ.
Riêng khu vực Sơn La, Hòa Bình từ 38 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ. Phía Đông Bắc Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt, đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông nam đến.
chiều tối và đêm có nơi nắng nóng
Thiên Huế, có mây, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt, chiều tối và đêm.
Tây Nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 37 đến 40 độ, có nơi trên.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, riêng phía Bắc có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Gió đông.
Nam đến Nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 35 đến 38 độ.
có nơi trên 38 độ, phía Nam từ 31 đến 34 độ.
Nguyên, có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
không mưa tầm nhìn xa trên mười km
Nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa.
sóng biển cao từ một năm đến hai năm m
Mưa đá và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ. Quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam cấp 5, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 m. Quần đảo Trường Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 m. Thưa quý vị, đến đây thời lượng chương

Tôi vào tối hôm nay mùng 3.
sóng biển cao từ một năm đến hai năm m